Đưa chúng ta đến với vùng đất lưu dấu ngựa thần để được khám phá nét mộc mạc, dung dị của những phiên chợ và nét văn hóa vùng cao.
Trước tiên mời quý vị và các bạn cùng đến với một phiên chợ đậm chất văn hóa dân gian của bà con nơi đây. Nằm chênh vênh giữa núi rừng trùng điệp vùng cao biên giới Lào Cai, huyện Sima.
Và điều quan trọng là nó được lưu giữ bằng chữ viết riêng của người Dao. Đó là chữ Nôm Dao.
Như vậy, nếu không học chữ thì người Dao Tuyển sẽ không đọc được sách và từ đó không hiểu rõ nguồn gốc của mình.
Không chỉ vậy, mà các cuốn sách về lễ nghi cũng đều được ghi lại bằng thứ chữ này.
Tuy nhiên, từ nửa thế kỷ qua, số lượng người Dao Tuyển biết viết, biết đọc sách.
Cổ của cha ông mình còn rất ít và người truyền dạy cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Do vậy, nguy cơ mai một và có thể bị thất truyền của chữ viết này đang là một thực trạng không thể tránh khỏi.
Hiểu rõ được điều đó, mấy chục năm qua, nghệ nhân Triệu Văn Quẩy.
Với vốn biết ít ỏi từ tủ sách gia đình để lại, cùng những năm tháng mầy mò nghiên cứu.
Ông đã nỗ lực tìm kiếm, sưu tầm.
Để truyền dạy cho thế hệ con cháu của mình.
Để trước tiên là giữ lại chữ viết của dân tộc.
Và sau là giữ lại những điều hay, điều đẹp trong văn hóa của người Dao Tuyền.
Con của ai mà muốn học thì tôi cũng dạy là tôi không lấy kinh phí. Với những nỗ lực không biết mệt mỏi đó, ông đã được trao tặng nhiều bằng khen, giấy khen của huyện, của tỉnh.
Đặc biệt, vào cuối năm 2015 vừa qua, ông được Chủ tịch nước trao tặng danh hiệu Nghệ nhân ưu tú.
Đối với nghệ nhân Triệu Văn Quẩy thì đối với huyện chúng tôi coi đó là một cái kho báu, một cái bảo tàng sống.
Về lưu giữ các cái văn hóa, giá trị văn hóa của người đồng bào Dao.
Bác Quẩy là một trong 9 nghệ nhân được Chủ tịch nước công nhận là nghệ nhân ưu tú của tỉnh Lào Cai.
Bác đã có đóng góp rất lớn trong cái việc mà bảo tồn, giữ gìn và phát huy giá trị, truyền dạy lại cái giá trị văn hóa của người Dao.
Với người nghệ nhân ấy, có lẽ không gì vui sướng hơn khi giờ đây con cháu của ông và những người dân quanh ông.
Ai cũng có thể đọc được sách của tổ tiên mình để lại.
Tôi mong muốn là sau này là cái lớp trẻ là cố gắng, phải cố gắng tích cực học, là giữ gìn cái bản sắc dân tộc.
Mà tôi mong chính quyền là giúp đỡ, là bảo các học sinh là cố gắng tập trung học đầy đủ để cho bảo tồn văn hóa của dân tộc Dao.
Ông cảm thấy hạnh phúc.
Khi người dân trong vùng đến mượn sách và coi tủ sách nhỏ của ông như là một thư viện.
Chính những điều đó đang tiếp thêm sức mạnh cho người nghệ nhân ấy để ông tiếp tục hành trình gìn giữ tinh hoa văn hóa của dân tộc.
Lào Cai mà chưa thưởng thức ẩm thực của Lào Cai thì quả thực là một thiếu sót.
Khi nói đến ẩm thực của Lào Cai, một trong những món ăn được du khách kể đến đầu tiên có lẽ là những món nướng ở Sapa.
Vậy thì tại sao món nướng ở đây lại thu hút thực khách đến như vậy?
Hãy cùng chúng tôi khám phá ngay bây giờ.
hãy cùng chúng tôi khám phá ngay bây giờ
Một hương vị hết sức riêng biệt, không có bất cứ một địa phương nào có được. Mỗi món đồ nướng tuy dân dã, bình thường nhưng cũng khiến người thưởng thức phải trầm trồ, suýt xoa về hương vị thơm ngon của từng món.
Trước hết là không gian thưởng thức.
Thay vì các nhà hàng sang trọng, các quán nướng ở đây thường là các quán cóc ven đường.
Ở Sapa, các quán nướng có mặt khắp mọi nơi, từ chợ đến các con hẻm.
Đồ nướng Sapa thì rất đa dạng phong.
Phú. Từ những món ăn dân dã, bình dị như ngô nướng, khoai nướng, các loại đậu phụ, lòng bề nướng, đến những món ẩm thực Sapa đậm chất núi rừng như cơm lam, thịt lợn cắp nách, bò cuốn cải mèo.
Điều đặc biệt của đồ nướng Sapa chính là mỗi món đều mang những hương vị khác nhau, do đó mang lại cho thực khách cảm giác háo hức và không nhàm chán.
Các món ăn được lựa từ nguyên liệu tươi, tẩm ướp bằng gia vị tỉ mỉ và được nướng trực tiếp trên than củi nên có hương vị rất đặc trưng và thơm ngon.
Đồ nướng ở Sapa này đặc trưng là đều do bàn tay của những nhân viên tự làm nên là du khách rất là thích.
Đặc biệt là có những món đặc trưng là lợn bản, gà bản, gà đen, chim ngói.
Các món rau củ quả, nấm nướng các du khách rất là ưa thích.
Khoảng tầm 7 tới 8 giờ tối, khi sương mù vây kín cả thị trấn Sapa, thì cũng là lúc phố nướng nơi đây nhộn nhịp nhất.
Trong cái tiết trời se lạnh về đêm, được thưởng thức những món nướng thơm lừng, béo ngậy như gà tầm mật ong nướng, cá hồi nhồi rau thơm nướng giấy bạc hay bò cuốn nấm kim chi.
và nhâm nhiên các món nướng đều được thưởng thức
Một chút rượu táo mèo hay rượu ngô của người dân nơi đây sẽ thực sự làm say lòng du khách.
Tôi lên Sapa rất nhiều lần, lần nào tôi lên cũng thưởng thức cái món nướng.
Ở Hà Nội cũng có món nướng, tôi đã thưởng thức hai ba lần.
Nhưng mà không thể ngon bằng món nướng của Sapa được.
Món nướng của Sapa đặc trưng đó là tươi ngon.
Và cái nguyên liệu của các đồng bào, các dân tộc mang ra đây thì Hà Nội không thể có được.
Đấy là cái đặc trưng của Sapa đấy.
Và với cái khí hậu của Sapa thì ăn cái món nước rất là hợp.
Phố nướng đã và đang tạo ra một nét cuốn hút duyên dáng riêng biệt.
Níu chân bất cứ ai khi muốn thưởng thức, khám phá những nét độc đáo, tinh tế trong nghệ thuật ẩm thực của thị trấn Sapa.
Những món nướng đầy hấp dẫn và mang đậm hương vị đặc trưng của núi rừng nơi đây luôn khiến cho ai đã từng một lần ăn đều nhớ mãi.
Tạp chí Sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về hòm thư phòngvănhoa@nhandan.
hẹn gặp lại